Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp ngài Sugano Yuichi, tân trưởng đại diện JICA tại Việt Nam.
Và ngài Akira Shimizu, nguyên trưởng đại diện JICA tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Akira Shimizu đã kết thúc thành công nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Và chào mừng ngài Sugano Yuichi được bổ nhiệm giữ chức vụ trưởng đại diện JICA tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng, dù ở bất cứ cương vị nào, với năng lực, trách nhiệm và uy tín của mình.
Hai ngài đã, đang và sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Giữa JICA và Bộ Công an nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh.
Ở châu Á giữa hai nước, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản.
Đặc biệt là JICA sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa, đồng thời đề nghị JICA tiếp tục quan tâm.
Trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu cao.
Trong kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị phương tiện.
Phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo cán bộ.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đại diện JICA nhấn mạnh, thời gian qua, mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Ngày càng phát triển tốt đẹp, thực chất, toàn diện trên nhiều phương diện như tăng cường kết nối kinh tế, phát triển nguồn nhân lực, khoa học công nghệ.
Chuỗi cung ứng, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình, đóng góp tích cực, hiệu quả, thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA.
Góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia. Sáng nay tại học.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương đã trực tiếp quán triệt.
Truyền đạt nhiều nội dung quan trọng trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam trong tình hình hiện nay.
Tới các học viên lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2000.
Nội dung quán triệt tập trung vào nhiều vấn đề quan trọng, cốt lõi, trong đó có mục tiêu, quan điểm, chủ trương, giải pháp.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, những điểm mới đột phá trong phòng chống tham nhũng tiêu cực thời gian vừa qua.
Đặc biệt là nhiều bài học kinh nghiệm từ thực tiễn phòng chống tham nhũng tiêu cực, nền tảng cho những chỉ đạo, định hướng về công tác này trong thời gian tới ở nước ta.
Từ đó cũng xác định rõ phòng chống tham nhũng là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên, vừa cấp bách, vừa khó khăn, phức tạp, lâu dài.
Phải tiến hành kiên quyết, kiên trì, liên tục, không ngừng, không nghỉ ở tất cả các cấp, các ngành, các lĩnh vực.
Lấy phòng ngừa là chính, là cơ bản, lâu dài, phát hiện, xử lý là đột phá, quan trọng, trong đó lực lượng công an có vai trò nòng cốt.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của chúng ta trong thời gian vừa qua đạt được kết quả rất là to lớn, quan trọng.
Đóng góp rất tích cực vào công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội cho đất nước.
Trong cái thành tích đấy thì phải khẳng định là lực lượng công an là một trong những lực lượng đầu tiên của lực lượng chủ công nòng cốt.
Có vai trò cực kỳ quan trọng trong phát hiện, xử lý tham nhũng và có thể nói là tạo ra cái bước đột phá.
Cho công tác phòng chống tham nhũng của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Với cái vai trò vị trí hết sức quan trọng và với cái điều kiện phẩm chất.
Năng lực, bản lĩnh, kiến thức, kinh nghiệm của anh em công an.
Thì tôi hy vọng là qua các cái lớp này, lực lượng công an của chúng ta sẽ tiếp tục phát huy tốt hơn nữa.
Cái vai trò nòng cốt trong tham mưu và trong phát hiện xử lý tham nhũng tiêu cực cho Đảng và Nhà nước trong thời gian tới.
Đặc biệt là cái kinh nghiệm, kỹ năng trong phát hiện kịp thời tham nhũng tiêu cực và xử lý nghiêm minh nhưng mà rất nhân văn.
Cố tình những hành vi tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.
Dành sự quan tâm đặc biệt tới lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2000.
Trong chương trình giảng dạy với 9 chuyên đề chuyên sâu, các đồng chí là ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo chủ chốt, lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương.
Cũng đã trực tiếp quán triệt, truyền đạt nhiều kiến thức mới, nâng cao ở các lĩnh vực, nhiệm vụ quan trọng, chiến lược trong tình hình mới.
Trong đó có chuyên đề xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam hiện nay, cải cách tư pháp ở Việt Nam và một số vấn đề đặt ra với mục tiêu xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp, hiện đại, công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, bảo vệ công lý, quyền con người, quyền công dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt, để đưa nghị quyết số 27 hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới thực sự đi vào cuộc sống, đòi hỏi vai trò rất quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có các tướng lĩnh, cán bộ cấp chiến lược trong xây dựng, hoàn thiện và thực thi pháp luật. Chuyên đề chuyển đổi số quốc gia và góc tiếp cận về vai trò của người đứng đầu để tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ, đặc biệt là trong lĩnh vực thông tin, truyền thông.
Thường viện dẫn những nhận định thiếu cơ sở, những đánh giá xuyên tạc tình hình tự do tôn giáo tại Việt Nam, và cuốn sách trắng mới đây cũng không phải là ngoại lệ.
Trong khi trên thực tế, Sách trắng tôn giáo và chính sách tôn giáo ở Việt Nam là cuốn sách cung cấp cho bạn đọc những thông tin cơ bản về tôn giáo, chính sách tôn giáo, thành tựu bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam, thách thức cần vượt qua và những hướng ưu tiên nhằm thúc đẩy việc thụ hưởng ngày càng tốt hơn quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Sách trắng Tôn giáo và chính sách tôn giáo ở Việt Nam dày 132 trang, gồm 3 chương.
Giới thiệu thông tin cơ bản về tôn giáo ở Việt Nam, quan điểm của Đảng tín ngưỡng, tôn giáo trong thời kỳ đổi mới, quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo quy định trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, những quy định về hoạt động tín ngưỡng, tôn giáo trong văn bản quy phạm pháp luật hiện hành, thành tựu, thách thức và ưu tiên của Việt Nam trong việc đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo. Chúng tôi đánh giá rất cao cái quyển sách này bởi vì một lần nữa nhà nước đã công khai minh bạch tất cả những cái gì của các tổ chức tôn giáo và cũng là công khai minh bạch những cái chính sách pháp luật của nhà nước quy định cho các cái tổ chức tôn giáo hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam. Thông qua quyển sách trắng này thì tôi cũng đã tìm hiểu được một số tổ chức tôn giáo trong quyển.
Thêm lời cầu nguyện cho đất nước, con người Việt Nam.
Tôi thấy con người Việt Nam rất tuyệt vời và tôi yêu Việt Nam một cách tuyệt đối.
Đó là lý do chúng tôi lựa chọn ở đây.
Chồng tôi và tôi cũng có kế hoạch phát triển sinh sống và kinh doanh lâu dài ở Việt Nam sau khi tới đây.
Đối với bản thân tôi, khi đến bất cứ đâu, tôi đều tôn trọng niềm tin của họ.
Tình yêu, lòng nhân từ và sự khoan dung ở nơi đó.
Và ở Việt Nam, tôi nghĩ tình yêu đó là sự tự do về tôn giáo.
Chúng tôi rất hiểu và tuân theo chính phủ.
Chúng tôi tin vào Chúa Trời, chúng tôi đang sống ở thế giới mà Chúa tạo ra.
Trên tất cả thì tôi yêu Việt Nam và chúng tôi cảm thấy được tự do trong tôn giáo khi ở đây.
Cá nhân tôi đã ở Việt Nam 18 tháng, tôi như được truyền cảm hứng, động viên khi tham gia vào những sự kiện như thế này.
Khi mà Chúa Giêsu được đề cập đến một cách vô cùng cởi mở.
Những chương trình như thế này đã được tổ chức không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh mà còn có cả ở Hà Nội.
Bản thân chúng tôi tin rằng mọi người ở đây có đức tin vào Chúa Giêsu.
Đều cảm thấy được truyền cảm hứng.
tôi cũng rất muốn truyền cảm hứng và yêu đất nước việt nam tự do miền khách
Tôi cũng rất muốn chuyển tới sinh sống tại Việt Nam.
Cảm nhận của hơn 500 tín đồ trên toàn thế giới tụ hội tại đây khác hoàn toàn với những đánh giá vô lý.
Thiếu khách quan của những tổ chức nào đó chưa hề đến Việt Nam.
Và có lẽ những đánh giá đó đang trở nên vô nghĩa, lạc lõng trước lời ca chúc phước cho Việt Nam.
Bởi sự hạnh phúc đang thể hiện rõ trên gương mặt của mọi người tham dự chương trình tại đây.